Lực lượng chức năng tỉnh Kon Tum vừa kịp thời phát hiện 2 ca mắc COVID-19 ở khu vực chốt kiểm soát COVID-19 ở Sao Mai, thành phố Kon Tum.
Hai trường hợp này sau khi khai báo y tế để di chuyển vào địa bàn thì được yêu cầu xét nghiệm đã cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Ngay sau khi phát hiện vụ việc, lực lượng chức năng đã khoanh vùng chốt Sao Mai, yêu cầu nhân viên y tế, lực lượng chức năng, người dân đang làm thủ tục ở chốt không được ra ngoài.
Truy vết tất cả các trường hợp tiếp xúc gần. Vụ việc khiến chốt Sao Mai, khu vực giáp danh giữa hai tỉnh Kon Tum và Gia Lai bị kẹt xe dài hàng chục km.
Đến thời điểm này, các phương tiện đã có thể lưu thông qua lại tại khu vực chốt Sao Mai.